Ngày 19 tháng 1, Hà Nội thêm 2.910 ca mắc COVID-19, có 16 ca tử vong.
Một số quận huyện ghi nhận nhiều bệnh nhân trong ngày như Đống Đa 150 ca, Thanh Trì 148 ca, Gia Lâm 147 ca, Hoàng Mai 142 ca.
Sở Y tế Hà Nội thông báo, từ 18 h ngày 18 tháng 1 đến 18 h ngày 19 tháng 1, thành phố ghi nhận 2.910 ca mắc COVID-19, trong đó 658 ca trong cộng đồng.
Ca mắc mới tại 430 xã phường thị trấn thuộc 30 trên 30 quận huyện thị xã.
Một số quận huyện ghi nhận nhiều bệnh nhân trong ngày như Đống Đa 150 ca, Thanh Trì 148 ca, Gia Lâm 147 ca, Hoàng Mai 142 ca.
Như vậy, số ca mắc Covid-19 tính từ khi.
Hà Nội áp dụng giãn cách theo chỉ thị 16 ngày 24 tháng 7 đến nay là 96.153 ca.
Cộng dồn số ca mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư từ ngày 29 tháng 4 năm 2021 đến nay là 100.170 ca.
Hiện toàn thành phố có hơn 62 trường hợp F đang được điều trị và cách ly, trong đó tại Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương 138 ca, Bệnh viện Đại học Y Hà Nội 223 ca.
Tại các bệnh viện của Hà Nội là 3.506 ca.
Cơ sở thu dung điều trị thành phố 1.199 ca, cơ sở thu dung quận huyện 5.331 ca, theo dõi cách ly tại nhà 52.081 ca.
Số ca tử vong trong ngày là 16 trường hợp, tổng số người tử vong do Covid-19 từ ngày 29 tháng 4 đến nay là 380 người.
Bản tin dịch COVID-19 của Bộ Y tế ngày 19 tháng 1 cho biết có 15.959 ca mắc COVID-19 tại 61 tỉnh thành.
Hà Nội vẫn nhiều nhất.
Tiếp đến là Đà Nẵng.
Trong ngày có 33.034 người khỏi, 142 trường hợp tử vong. Đến nay, Việt Nam đã ghi nhận 108 ca nhiễm biến chủng Omicron.
Tính từ 16 h ngày 18 tháng 1 đến 16 h ngày 19 tháng 1, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 15.959 ca nhiễm mới.
Trong đó 23 ca nhập cảnh và 15.936 ca ghi nhận trong nước, giảm 827 ca so với ngày trước đó tại 61 tỉnh thành phố.
Có 10.460 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Hà Nội 2.909 ca, Đà Nẵng 892 ca, Khánh Hòa 652 ca, Thanh Hóa 628 ca, Trà Vinh 603 ca, Hưng Yên 568 ca, Bến Tre 561 ca, Bình Phước 535 ca, Quảng Ngãi 490 ca, Bình Định 412 ca, Cà Mau 379 ca, Hải Dương 349 ca, Vĩnh Phúc 338 ca.
Quảng Nam 336 ca, Bắc Giang 302 ca, Quảng Ninh 297 ca, Bắc Ninh 288 ca, Thừa Thiên Huế 277 ca, Nam Định 274 ca, Thành phố Hồ Chí Minh 263 ca, Vĩnh Long 251 ca, Hòa Bình 251 ca, Nghệ An 251 ca, Tây Ninh 247 ca, Lâm Đồng 245 ca, Thái Nguyên 196 ca, Thái Bình 187 ca, Phú Thọ 180 ca, Bạc Liêu 177 ca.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
Long An 49 ca, Lai Châu 44 ca, Cao Bằng 43 ca, An Giang 41 ca, Kiên Giang 35 ca, Điện Biên 35 ca, Sóc Trăng 34 ca, Ninh Thuận 30 ca, Tiền Giang 30 ca, Bắc Cạn 14 ca, Đắk Lắk 3 ca.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó.
Bắc Ninh giảm 203 ca, Đắk Lắc giảm 178 ca, Bình Định giảm 170 ca.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó là Hưng Yên tăng 194 ca, Khánh Hòa tăng 145 ca, Bến Tre tăng 91 ca.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 16.243 ca trên một ngày.
Đến nay tại Việt Nam đã ghi nhận 108 ca mắc.
Covid-19 do biến chủng Omicron tại Hà Nội 1 ca, Quảng Nam 27 ca, Thành phố Hồ Chí Minh 68 ca, Hải Dương 1 ca, Hải Phòng 1 ca, Thanh Hóa 2 ca, Đà Nẵng 3 ca, Khánh Hòa 2 ca, Long An 1 ca, Quảng Ninh 2 ca.
Tình hình dịch Covid-19 tại Việt Nam.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 2.078.087 ca nhiễm, đứng thứ 28 trên 224 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 100.
Trên 224 quốc gia và vùng lãnh thổ, tức bình quân cứ 1 triệu người thì có 21.056 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư tính từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 2.071.658 ca.
Trong đó 1 786 371 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này.
Thành phố Hồ Chí Minh 511.950 ca, Bình Dương 292.
950 ca, Đồng Nai 99 465 ca, Hà Nội 97 hai mươi sáu ca, Tây Ninh 86 314 ca.
Tình hình điều trị COVID-19 tại Việt Nam.
Số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là 33.034 ca.
Tổng số ca được điều trị khỏi là 1.789.188 ca.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 5.588 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ là 3.971 ca.
Thở oxy dòng cao HFNC là 769 ca, thở máy không xâm lấn 142 ca, thở máy xâm lấn 686 ca và điều trị ECMO 20 ca.
Số bệnh nhân tử vong.
Từ 17 h 30 ngày 18 tháng 1 đến 17 h 30 ngày 19 tháng 1, ghi nhận 142 ca tử vong.
Tại tp hcm 9 ca, trong đó có 3 ca từ tỉnh chuyển đến là Long An 1 ca, Tây Ninh 1 ca, Tiền Giang 1 ca.
Các tỉnh thành phố khác.
Đồng Tháp 16 ca.
Kiên Giang 12 ca, Vĩnh Long 11 ca, Bến Tre 10 ca trong 2 ngày, Bà Rịa Vũng Tàu 9 ca trong 2 ngày, Sóc Trăng 8 ca, An Giang 8 ca, Tiền Giang 7 ca, Tây Ninh 6 ca, Cần Thơ 5 ca, Cà Mau 5 ca, Hà Nội 4 ca, Khánh Hòa 4 ca, Long An 4 ca, Bình Phước 3 ca, Lâm Đồng 2 ca, Hậu Giang 2 ca, Bạc Liêu 2 ca, Hải Phòng 2 ca, Hòa Bình 2 ca, Huế 2 ca, Bắc Ninh 1 ca, Quảng Nam 1 ca, Bình Định 1 ca, Đắk Lắk 1 ca, Nam Định 1 ca, Lào Cai.
Một ca, Nghệ An một ca, Ninh Thuận một ca và Bình Thuận một ca.
Trung bình số ca tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 164 ca. Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 36.114 ca, chiếm tỷ lệ 1,7% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 25 trên 224 quốc gia và vùng lãnh thổ, số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 128 trên 224 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới. So với châu Á,
Tổng số tử vong xếp thứ 6 trên 49 và xếp thứ 3 trong khối các nước ASEAN. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 24 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ châu Á và xếp thứ tư trong khối các nước ASEAN.